Dịch tả lợn châu Phi bùng phát tại tỉnh Yên Bái cách đây đã hơn một tháng.
Đến nay, 9 trên 9 huyện, thị, thành phố đều đã xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi, gây ra nhiều thiệt hại với tổng số lợn mắc bệnh, chết và tiêu hủy lên tới 3.000 con, trọng lượng hơn 130 tấn.
Dịch phát sinh và lây lan ra 86 thôn, bản, tổ của 44 xã, phường, thị trấn của 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố.
Điều này cho thấy tâm lý chủ quan của người dân cũng như một số cấp ủy chính quyền.
Do đó, bên cạnh sự nỗ lực của các ngành, địa phương trong phòng chống dịch bệnh, tổ chức dập dịch.
Thì người chăn nuôi cũng cần nâng cao hơn nữa nhận thức cùng với các giải pháp đồng bộ trong công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.